Tài chính Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành các quyết định, lệnh tố tụng đối với các bị can, bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra, truy tìm và thu hồi triệt để tài sản cho các nhà đầu tư.
Thưa quý vị, Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản tại tỉnh Phú Thọ và nhiều tỉnh thành phố khác.
Từ những hình ảnh thu thập được, Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Qua các nguồn tin trinh sát, Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao phát hiện một nhóm người tự giới thiệu phóng viên của một kênh truyền hình có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ để tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản, san gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình các trường hợp vi phạm, Nhi liên lạc gặp trực tiếp người vi phạm rồi đe dọa yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm. Để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Thì các đối tượng thì đối tượng Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản và thông qua rất nhiều lần chuyển tiền qua các kênh tài khoản thì mới chuyển đến cho Nhi để chiếm đoạt tài sản. Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Thứ nhất là công tác sao kê tài khoản.
Thứ hai nữa là những người vi phạm thì do sợ vi phạm cho nên cũng không tố giác tội phạm theo quy định của pháp luật.
Phạm vi hoạt động của đối tượng thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Của các cơ quan truyền thông. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Thị Lệ Nhi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quy định tại điều 170 Bộ luật hình sự. Hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định cho biết vừa bắt được đối tượng truy nã nguy hiểm Huỳnh Trúc Như.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Tuy Phước.
Trước đó, với thủ đoạn làm giả chứng nhận đăng ký xe ô tô để mang đi thế chấp vay tiền.
Như đã vay của bà Trương Thị Phạm Thiệt ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước số tiền 300 triệu đồng.
Sau đó không trả nên bị bà Thiệt làm đơn tố cáo. Sau khi làm việc với cơ quan công an.
Như đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã Như về các tội.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1994, trú tại phường.
Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn đã cùng vợ mua gom quả cây thuốc phiện rồi mang về giao bán trên mạng xã hội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn đã tổ chức đấu tranh bắt giữ đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm một túi ni lông bên trong chứa hai bó quả cây tươi cây thuốc phiện.
Có trọng lượng khoảng 1 kg, một xe mô tô. Hùng khai nhận cùng vợ giao bán quả anh túc.
Trên mạng xã hội Facebook với giá 2 triệu đồng một kg. Khi có người đặt mua.
Thì hai vợ chồng về huyện Bắc Sơn thu gom rồi mang về bán cho khách.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Hùng đã bán chót lọt nhiều lần cho khách.
Công an thành phố Lạng Sơn đã bắt giữ Đỗ Thị Hồng sinh năm 1994 là vợ của Hùng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi tổ chức cho nhiều người sang Trung Quốc lao động trái phép.
Triệu Thị Hải Yến đã ở lại Trung Quốc cư trú bất hợp pháp.
Sau 10 năm, đối tượng quay trở lại Việt Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với Triệu Thị Hải Yến.
Sinh năm 1978, trú tại xã Ấm Hạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan công an, Triệu Thị Hải Yến khai nhận từ năm 2010 đến năm hai nghìn.
Yến cùng với Trần Bích Thụ và Nguyễn Lương Bằng cùng chú tại xã Ấm Hạ.
Huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ tổ chức cho một số đối tượng.
Một số công dân tại huyện Hạ Hòa trốn sang Trung Quốc lao động trái phép.
Năm 2013, Thụ và Bằng đã bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Riêng Yến cũng trong khoảng thời gian trên đã tổ chức đưa 3 lượt với khoảng 18 người xuất khẩu lao động trái phép.
Và bố trí ở lại lao động bất hợp pháp tại Trung Quốc.
Mỗi lượt người xuất ngoại chui thành công, Yến thu khoảng 1.700 tệ.
Tương đương khoảng 5 triệu 500 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Từ năm 2012 đến khi bị bắt, Yến ở lại Trung Quốc cư trú bất hợp pháp.
Không về Việt Nam, gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình xác minh.
Ngay sau khi có thông tin Yến trở về Việt Nam.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành xác minh và bắt giữ để điều tra làm rõ vụ việc.